Trong những ngày đầu năm, bên cạnh việc đi lễ chùa hay đi xin chữ.
Nhiều người dân thủ đô lại lựa chọn phố sách Hà Nội để tìm cho mình những cuốn sách khai xuân.
Được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2016, đến nay.
Phố sách Xuân đã trở thành một điểm hẹn thú vị dành cho người yêu sách Hà Nội và du khách.
Văn hóa đọc đã thay đổi rất nhiều trong thời đại số hóa.
Nhưng với nhiều người, sách in vẫn mãi mãi là một người bạn tri âm tri kỷ.
Biết đến phố sách Xuân Canh Tý, ông Vũ Quang Tiến đưa cháu gái của mình đến đây để du xuân.
Và tìm cho cháu những cuốn sách mà cháu yêu thích.
sách đấy mà bây giờ các tác giả biên soạn thì nó là cực hay luôn
thế thì cái tầm hiểu biết của cháu nó rất là rộng
Sách mà khi cần đến có thể tra cứu được thì hướng của tôi là đưa những cái sách đấy mà bây giờ các tác giả biên soạn phải nói là cực hay luôn. Thế thì cái tầm hiểu biết của cháu nó rất là rộng. Con rất thích đọc cho nên là con luôn luôn muốn mua những quyển sách mới và để đọc ạ.
Chủ đề hay và không quá lớp 1 là con sẽ đọc được.
Và con yêu quý nhất là ông con vì ông con luôn giúp con mua những quyển sách.
Phố sách Xuân Canh Tý năm 2020 quy tụ hơn 20 gian hàng sách của các đơn vị.
Nhà xuất bản.
mang đến sách sách sách sách sách sách
sách là một trong những sự lựa chọn đa dạng cho người yêu sách
Với chủ đề xoay quanh việc phát triển văn hóa đọc trong đời sống nhân dân.
Và đặc biệt là đối với giới trẻ.
Hàng ngày thì con nhà tôi mỗi hôm thì sẽ dành ra ít nhất là 30 phút.
Để con chọn một quyển sách con đọc.
Và sau khi mà con đọc xong quyển sách đấy thì tôi thường hay hỏi con là.
Con hãy nói cho mẹ là qua cuốn sách đấy thì con học được điều gì.
Và cuốn sách này nói điều gì.
Thì cũng một phần là con đọc sách nhưng mẹ cũng biết thêm nhiều.
Thì cái cách thức đọc của tôi là mỗi ngày con sẽ dành ra 30 phút.
Sau quá trình con học tập thì là con sẽ đọc sách như thế.
Với những việc làm như tặng sách cho trẻ hay đưa trẻ tới phố sách ngày xuân.
Người lớn đã gieo cho trẻ em những hạt giống của văn hóa đọc ngay từ thuở ấu thơ.
Những ngày Tết, không khí gia đình càng thêm ấm áp.
Với thú vui đọc sách của ông bà cha mẹ.
Lan tỏa đến các con cháu để trở thành một thói quen tốt.